Với diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, chính phủ Đức đã nhất trí tiếp tục duy trì các biện pháp giãn cách xã hội cho đến hết ngày 3 tháng 5.
Còn tại Mỹ, theo số liệu thống kê, đây vẫn là quốc gia có tổng số ca nhiễm và tử vong cao nhất thế giới.
Tại châu Âu, diễn biến dịch ở Italia và Tây Ban Nha đang có dấu hiệu chậm lại.
Song số ca nhiễm ở một số nước khác như Nga, Bỉ và Anh vẫn tăng cao.
Còn tại châu Á, Hàn Quốc ghi nhận ngày thứ ba liên tiếp chỉ có dưới 30 ca nhiễm mới.
Trung Quốc có thêm 46 ca, trong khi Nhật Bản có thêm tới 215 ca.
Giới chuyên gia y tế Nhật Bản cảnh báo nếu không có các biện pháp đối phó hiệu quả.
Nước này sẽ có thể đạt đỉnh dịch trong 60 ngày tới với khoảng 850.000 ca bệnh nặng và 400.000 người tử vong.
Chính phủ Đức đã nhất trí tiếp tục duy trì các biện pháp giãn cách xã hội cho đến hết ngày 3 tháng 5.
Các sự kiện quy mô lớn tập trung đông người cũng bị cấm tổ chức từ nay cho đến hết tháng 8.
Tuy nhiên, chính phủ cũng đang thảo luận dần về một số biện pháp nới lỏng.
Như từng bước mở cửa trường học từ ngày 4 tháng 5 hay cho phép một số cửa hàng bán lẻ hoạt động trở lại từ ngày 20 tháng 4 tới.
Tới nay Đức đã có hơn 133.000 ca mắc COVID-19, nhiều thứ năm thế giới.
Theo số liệu thống kê, Mỹ vẫn là quốc gia có tổng số ca nhiễm và tử vong cao nhất trên thế giới.
Với gần 642.000 ca nhiễm và gần 28.000 ca tử vong.
Tuy nhiên, có dấu hiệu cho thấy nước này đã bước qua đỉnh dịch.
Đó là cơ sở cho tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng nước này đã qua giai đoạn tồi tệ nhất của đại dịch COVID-19.
Và ông sẽ đưa ra chỉ đạo để tái mở cửa nền kinh tế Mỹ vào ngày hôm nay, 16 tháng 4.